Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua, vụ hai bé gái bị bắt cóc tại phố đi bộ Nguyễn Huệ đã gây xôn xao dư luận.
Mới đây, thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho hay, bước đầu đã làm rõ hành vi thủ đoạn của nghi phạm trong vụ việc.
Trung tá Trần Quốc Dũng, Phó trưởng phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, Nhật Vi không có quan hệ gì với hai đứa trẻ.
Nghi phạm thực hiện hành vi một mình, không có ai giúp sức và trong thời gian giữ hai đứa bé tại một căn hộ ở chung cư Sài Gòn Pearl ở đường Nguyễn Hữu Cảnh, phường 22, quận Bình Thạnh, không có hành vi ngược đãi.
Theo Trung tá Trần Quốc Dũng, thời điểm xảy ra vụ việc, tối mùng 3 tháng 4, Nhật Phi tiếp cận hai cháu bé tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, dùng đồ ăn tiền bạc để dẫn dụ đi theo mình.
Trung tá Dũng cho biết, tại thời điểm đó, manh mối về vụ việc rất ít. Lực lượng chức năng chỉ tiếp nhận được một thông tin là có một người phụ nữ dẫn theo hai đứa trẻ mang đi.
Các cán bộ chiến sĩ triển khai theo manh mối này để thu thập các thông tin về người lạ mặt và hai cháu bé.
Có manh mối trên nhưng Trung tá Dũng nhận định việc truy tìm các nạn nhân gặp rất nhiều khó khăn. Nghi phạm tuy là con gái mới 21 tuổi nhưng rất thủ đoạn.
Thủ đoạn của Nhật Vi khá tinh vi để qua mắt lực lượng chức năng và mắt thần camera an ninh ở khắp nơi.
Cụ thể, Nhật Vi dẫn dụ hai cháu bé đi theo mình đến quận 8, sau đó Nhật Vi đón xe taxi công nghệ chở hai cháu bé về căn hộ của mình ở chung cư Sài Gòn Piêu.
Tại căn hộ, Nhật Vi tiếp tục sử dụng thức ăn dụ dỗ hai cháu bé ở lại nhà mình mà không có phản ứng hay khóc lóc.
Sau 42 giờ truy xét, thu thập tài liệu, Công an Tp Hcm đã xác định được chung cư nơi Nhật Vi giữ hai cháu bé.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn cho các nạn nhân, công an không vội vàng giải cứu.
Lực lượng chức năng sau đó sử dụng các biện pháp nghiệp vụ kiểm tra căn hộ và khống chế nghi phạm, giải cứu thành công các nạn nhân.
Theo Trung tá Trần Quốc Dũng, dưới sự chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an Tp Hcm, hơn 200 cảnh sát thuộc Công an quận 1.
Phòng PC02 đã nỗ lực suốt 42 giờ để phá vụ án, giải cứu thành công hai cháu bé an toàn khỏe mạnh.
Trung tá Dũng cho biết thêm, tại thời điểm lực lượng chức năng ập vào căn hộ, phát hiện hai cháu bé ôm nhau hoảng sợ.
Khi thấy cán bộ cảnh sát.
Các cháu nở nét mặt nhẹ nhõm, lúc này mọi người mới vỡ hòa hạnh phúc.
Chiều cùng ngày, tại trụ sở Công an quận 1, Đại tá Nguyễn Hải Phước, trưởng Công an quận 1 và Trung tá Trần Quốc Dũng.
Phó trưởng phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã bàn giao hai bé cho chị Nguyễn Thị Chi, sinh năm 1990.
Mẹ nạn nhân trong sự vỡ hòa hạnh phúc của nhiều người có mặt.
Như đã thông tin, tối mùng 3 tháng 4, chị Nguyễn Thị Kim Chi, 27 tuổi, ngụ tại quận 7.
Dẫn bốn con nhỏ đến khu vực số 1.
Phố đi bộ Nguyễn Huệ, đường Đồng Khởi, phường Bến Nghé, quận 1 để bán kẹo cho du khách.
Tại đây khi chị Chi đi gặp một người quen cách đó hơn 100 mét.
Thì hai bé gái NKTM và LHTL trong lúc đi bán kẹo đã bị mất tích.
Sau một đêm tìm kiếm không thấy, chị Chi đã trình báo công an địa phương.
Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp cùng Công an quận 1 Bình Thạnh đã tổ chức truy tìm.
Và 42 giờ đã giải cứu thành công hai cháu bé, tiến hành bắt giữ nghi phạm Nhật Vi như nói trên.
Một nguồn tin cho hay.
Tại cơ quan công an, nghi phạm Nhật Vi khai nhận có chồng ở nước ngoài.
Nhưng vì chưa có con nên muốn bắt cóc hai đứa trẻ nói trên về nuôi.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh vẫn đang làm rõ về lời khai của nghi phạm Nhật Vi.
Và chưa chính thức cung cấp về động cơ mục đích của cô gái 21 tuổi trong vụ bắt cóc này.
Trở lại thời điểm hai bé gái bị bắt cóc vào tối mùng 3 tháng 4.
Người mẹ trẻ là chị Nguyễn Thị Kim Chi đã đi khắp nơi để tìm kiếm trong nước mắt.
Nhưng không có kết quả.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin trình báo.
Công an quận 1 khẩn trương vào cuộc xác minh, tổ chức truy tìm.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ việc.
Lãnh đạo Bộ Công an và Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo Công an Thành phố Hồ Chí Minh phải khẩn trương.
Cần huy động nhiều lực lượng vào cuộc để nhanh chóng tìm thấy hai cháu bé.
Và quan trọng nhất là đảm bảo an toàn.
Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh đã chỉ đạo nhiều lực lượng vào cuộc.
Và giao cho phòng cảnh sát hình sự làm chủ công.
Nhiều trang mạng xã hội lan truyền và một số báo chí đưa tin về vụ việc.
Hai bé gái mất tích tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, ngay trung tâm Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã gây chú ý của dư luận và trở thành áp lực lớn đối với lực lượng công an tp Hcm.
Công an nhanh chóng trích xuất hình ảnh của camera an ninh.
Xác định được hướng di chuyển của hai bé gái và dần dần lộ diện của người phụ nữ nghi vấn.
Áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ, công an khoanh vùng được khu vực có thể là nơi giữ hai đứa bé.
Tại khu vực trung cư Sài Gòn Pearl, lực lượng công an bí mật tiếp cận.
Khi xác định hai bé gái có mặt tại đây đã nhanh chóng giải cứu thành công.
Đến nay sau khi kiểm tra, xác định hai cháu bé hoàn toàn khỏe mạnh.
Công an tp Hcm tiến hành giao trả về cho gia đình.
Hiện Công an Tp Hcm đang mở rộng điều tra.
Làm rõ các tình tiết liên quan đến vụ bắt cóc trẻ em này.
Liên quan đến vụ việc này, Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an Tp Hcm cho rằng.
Các bé chưa có khả năng xử lý tình huống, chưa tự bảo vệ bản thân.
Do đó gia đình cần hướng dẫn cho con các kỹ năng để xử lý khi bị dẫn dụ hoặc đi lạc.
Ngoài ra, khi xảy ra vụ việc, phụ huynh cần trình báo cơ quan chức năng sớm nhất có thể.
Để hỗ trợ cho cơ quan chức năng nhanh chóng tìm thấy trẻ.
Dẫn hai con gái từ cơ quan công an về căn trọ nhỏ trong con hẻm trên đường Trần Xuân Soạn.
Ở quận 7 tp hcm, chị Chi vô cùng hạnh phúc.
Nghe tiếng cười nói của bốn con rộn ràng căn trọ nhỏ, chị không giấu được nước mắt.
Chị chia sẻ, chiều 8 tháng 4.
Gặp hai con, chị Mừng không biết diễn tả như thế nào.
May mắn hai con vẫn bình an, chị bày tỏ sự biết ơn với công an.
Báo chí và mọi người đã giúp đỡ hỗ trợ gia đình trong suốt những ngày qua.
Người mẹ cho biết mình hoàn toàn không quen biết người phụ nữ giữ con mình những ngày qua.
Chị Chi cũng không hiểu vì sao người này lại có hành động như vậy.
Trước mắt dẫn các con về nhà, chị đã thở phào bởi những ngày qua chị không ăn không ngủ được.
Tinh thần bất an ngày đêm tìm con.
Kể với mẹ, bé M cho biết tối đó.
Có một cô gái dẫn hai bé đi mua kem, sau đó dẫn về nhà.
Bà Bích, 63 tuổi, là mẹ của chị Chi cũng mừng rỡ khi nhìn thấy hai cháu ngoại của mình.
Những ngày qua, cũng giống như con gái, tinh thần bà bất an, không thể ăn ngủ được, chỉ mong sớm có tin.
Bà bày tỏ sự vui mừng khi thấy hai cháu về nhà.
Bà cũng nói thêm, sau vụ này, chắc chắn gia đình sẽ chăm nom các cháu cẩn thận hơn.
Không để xảy ra chuyện như vậy nữa.
Nhiều bạn bè, người quen hay tin cũng tới chúc mừng chị Chi.
Một hàng xóm sống bên cạnh trọ của chị Chi vừa nghe tin liền qua chia vui với cả nhà.
Bà cho biết những ngày qua, những người trong khu trọ cũng tới biết về vụ việc của gia đình chị.
Cầu mong cho gia đình sớm có tin tức của hai bé.
Bà Hát cho biết Chi mới chuyển qua đây chưa lâu.
Nhưng nghe tin vậy bà cảm thấy rất tội cho gia đình, có một mình mà nuôi bốn con.
Khi nghe mấy nhỏ về bà cũng thở phào, cho biết mấy ngày nay mình cũng đều dõi theo tin tức liên tục.
Chị Chi cho biết sau vụ việc lần này.
Chị định gửi con về quê để gia đình chăm sóc.
Còn chị có thể sẽ đổi sang công việc khác để có thể chăm lo cho các con tốt hơn.
Những ngày qua là những ngày ám ảnh nhất của chị.
Với người mẹ, các con là tài sản quý giá nhất.
Và chị sẽ làm mọi cách để có thể nuôi con khôn lớn.
Từ manh mối sơ khai là một người phụ nữ dẫn hai bé gái đi.
Hơn 200 cảnh sát ở thành phố Hồ Chí Minh ngày đêm ròng rã.
Truy vết đến nơi ở của nghi phạm 21 tuổi, giải cứu thành công hai bé.
Có thể thấy vụ việc này cũng là một lời cảnh tỉnh.
Cho tất cả các vị phụ huynh có con nhỏ.
Và thời lượng của chương trình đến đây là hết.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.